Ý chí khát vọng tự cường của dân tộc Việt Nam được hun đúc qua hàng nghìn năm lịch sử.
Đã trở thành một truyền thống giá trị thấm đẫm trong mỗi một con người.
Trong quá trình hội nhập quốc tế sâu rộng, xu thế toàn cầu hóa và cách mạng công nghiệp 4.
Ý chí khát vọng tự cường dân tộc lại được ý thức một cách sâu sắc và mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Đây chính là sức mạnh tinh thần to lớn, là cơ hội để Việt Nam hóa giải những lực cản.
Hướng tới hiện thực hóa khát vọng thịnh vượng, hùng cường dân tộc của mình.
Sự phát triển của một con người cũng như của cả một dân tộc không bao giờ có nếu như không có hai từ khát vọng.
Vì vậy, khát vọng phải hiểu như là động lực bên trong, nội lực tự sinh để đẩy người ta phấn đấu vươn lên.
Có thể khẳng định rằng chính nhờ ý chí, khát vọng, sức mạnh, con người Việt Nam đã vươn lên mạnh mẽ.
Mà dân tộc ta đã đạt được những thành tiệu to lớn, có ý nghĩa lịch sử trong công cuộc đổi mới đất nước.
Để cụ thể hóa những tư tưởng chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trong bài viết.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt đại hội thứ 13 của Đảng, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới, thành những chương trình hành động.
Ngành thể thao cũng đã đặt ra những mục tiêu cụ thể nhằm phát huy sức mạnh, ý chí, khát vọng phát triển con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Nhận thức được cái tư tưởng chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì ngành thể dục thể thao chúng tôi cũng đang chuẩn bị một cái kế hoạch để làm thế nào đó đẩy mạnh được các hoạt động.
Thể dục thể thao, nâng cao thể lực tầm vóc người Việt Nam trong cái điều kiện và cái tình hình mới của đất nước.
Về mặt giải pháp thì chúng tôi cũng đã thực hiện trong những năm qua, nhận thức được cái việc mà chúng ta cần phải có con người về thể chất cũng như sức khỏe.
Cho nên các cái hoạt động thể dục thể thao cho mọi người cũng được đẩy mạnh.
Trên cơ sở đó thì chúng ta tìm ra những cái giải pháp để giúp cho thể chất và con người Việt Nam chúng ta ngày một cao hơn, lớn hơn và sức khỏe tốt hơn.
Một trong những yếu tố giúp đẩy lùi bệnh dịch hiện nay đó là luyện tập thể dục thể thao.
Để nâng cao sức khỏe và tăng cường sức đề kháng.
Qua đó xây dựng đời sống văn hóa tinh thần lành mạnh, góp phần đẩy lùi tệ nạn xã hội và xây dựng niềm tin, tinh thần lạc quan cho mọi người.
Bên cạnh đó, quá trình rèn luyện thể thao thành tích cao sẽ giúp con người rèn luyện ý chí, lòng dũng cảm, tinh thần yêu nước.
Thôi thúc các vận động viên thể hiện ý chí quật cường, bản lĩnh, vươn lên mạnh mẽ, vượt qua mọi khó khăn để bước tới đài vinh quang.
Để thực hiện cái nhiệm vụ này thì ngành thể dục thể thao cũng đã tiến hành những cái biện pháp cụ thể để giúp cho cái việc nâng cao thể chất, sức khỏe của người dân và đẩy lùi các cái tệ nạn xã hội.
Trên cơ sở đó thì tập trung vào động viên khuyến khích cho mọi người tham gia tập luyện trong cái giáo dục chính trị, đạo đức, tư tưởng cho vận động viên, huấn luyện viên.
Thì chúng tôi cũng đưa vào một cái nội dung nêu cao cái ý chí, cái khát vọng của con người Việt Nam, trong đó có các cái vận động viên thể thao thành tích cao.
hơn bảy mươi năm năm vận động viên thể theo tính tích cao đã được tạo ra
70 năm xây dựng và trưởng thành, nền thể dục thể thao nước nhà đã có những bước tiến đáng kể qua từng chặng đường phát triển.
Mỗi chặng đường đi qua được ghi dấu với sự phát triển của phong trào thể thao quần chúng và thể thao thành tích cao, qua đó tạo dựng và lan tỏa hình ảnh con người Việt Nam ra thế giới.